Lực lượng công an thành phố Hải Phòng vừa đồng loạt tổ chức ra quân thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo đảm an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân Mậu Tuất và trong năm hai nghìn.
Năm 2017, lực lượng công an Hải Phòng cùng các lực lượng giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Số vụ vi phạm hình sự giảm 1,1%, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 80.
Trong đó trọng án đạt trên 90%, xác lập và đấu tranh trên 100 chuyên án.
Triệt phá 151 ổ nhóm với 1.129 đối tượng.
Năm 2018, lực lượng công an thành phố quyết tâm phấn đấu, trấn áp các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Trước mắt triển khai mạnh đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, thu hồi vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, bảo đảm an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân Mậu Tuất năm 2020.